Ngày 26 tháng 3, đội cảnh sát giao thông công an huyện Quỳ Châu đã bắt giữ đối tượng Lữ Văn Mười, trú tại bản Lầm, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, vận chuyển 40 con rúi không rõ nguồn gốc.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 26 tháng 3, tại km 81 quốc lộ 48, đoạn qua xã Châu Hội, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, tổ tuần tra kiểm soát công an huyện Quỳ Châu phát hiện chiếc xe mô tô mang biển kiểm soát 37F1.
Do Lữ Văn Mười trú tại bản Lằm, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong điều khiển có dấu hiệu khả nghi.
Sau khi tiến hành dừng xe kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có hai bao tải chứa 40 cá thể rúi thuộc động vật hoang dã còn sống với tổng trọng lượng khoảng 25 kg.
Lái xe Lữ Văn Mười cũng không xuất trình được các loại giấy tờ hợp lệ liên quan đến 40 cá thể dúi nói trên.
Đối tượng này khai nhận đã mua số dúi này của người dân ở bản Lằm, xã Tri Lễ với giá 150.000 đồng một kg và đang trên đường tới Nghĩa Đàn để bán lấy tiền.
Giao cho lực lượng kiểm lâm huyện Quỳ Châu tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.